Sở Y tế tp hcm vừa phát đi thông báo về việc giả danh bệnh viện Chợ Rẫy.
Dụ dỗ nhiều cặp vợ chồng đến tư vấn thụ tinh ống nghiệm đón song thai rồng phượng.
Với chi phí là 25 triệu đồng. Thanh tra Sở Y tế thành phố đã vào cuộc để làm rõ thông tin trên.
Bước đầu kết quả điều tra ghi nhận, tuy quảng cáo là điều trị hiếm muộn mạo danh của bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhưng khi liên hệ theo số điện thoại trên trang Facebook này.
Thì được hướng dẫn đến số 10 Trần Huy Liệu, quận Phú Nhuận, tp hcm.
Địa chỉ này là trụ sở của Bệnh viện An Sinh.
Thanh tra Sở Y tế đã phối hợp phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tp hcm.
Cùng chuyên gia thụ tinh ống nghiệm của bệnh viện Từ Dũ.
Tiến hành kiểm tra xác minh thông tin tại Bệnh viện Đa khoa An Sinh.
Qua kiểm tra, bác sĩ xuất trình chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Chuyên khoa phụ sản do Sở Y tế tp hcm cấp năm hai nghìn hai mươi.
Có bằng chuyên khoa cấp 1, chuyên ngành sản phụ khoa do Đại học Y Dược Tp hcm.
Và có chứng chỉ đào tạo hỗ trợ sinh sản, xét nghiệm tinh dịch đồ.
Và các chứng chỉ chứng nhận khác.
Tuy nhiên, bác sĩ cho rằng hai trang Facebook có nội dung mạo danh.
Điều trị hiếm muộn bệnh viện Chợ Rẫy không phải do mình lập ra.
Và phủ nhận không có việc vào những trang này để móc nối người bệnh.
Đến bệnh viện An Sinh khám bệnh chữa bệnh hiếm muộn.
Về việc này, thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan quản lý.
Có thẩm quyền tiếp tục điều tra làm rõ.